Thời gian qua, trên đường Hồ Chí Minh nhánh Tây phía Nam tỉnh Quảng Trị đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe mô tô.
Làm nhiều người tử vong và bị thương, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhiều người dân.
Đây là những mảnh vỡ còn sót lại trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại km 298+500 nhánh Tây đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa bàn xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vào tháng 10 năm 2015.
Em Hồ Thị Hôm, 14 tuổi, một trong những nạn nhân còn sống sót trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nói trên.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại cuộc đi chơi định mệnh mà em vừa trải qua.
Lúc đó khoảng 10 giờ tối, cháu đang ở nhà, bạn Như tới rủ cháu đi Tà Rụt chơi, có thêm hai bạn nam nữa cùng đi.
Hai bạn nam chờ ngồi trước, đến bạn Như, cháu ngồi cuối cùng. Cả bốn đứa cháu không ai đội mũ bảo hiểm.
Chúng cháu đi về thôn Vực Leng, sau đó lên Tà Rụt.
Chưa đến Tà Rụt thì gặp tai.
Nạn, giờ cháu nhìn xe máy là không dám đi nữa, cháu sợ quá.
Tại tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đi qua địa bàn huyện Đắk Rông.
Năm 2018 cũng xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm cho 4 người chết tại chỗ.
Thời gian qua, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị vẫn thường tổ chức tuần tra, kiểm soát trên tuyến đường này.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm giao thông ở đây vẫn thường xuyên xảy ra.
Đề nghị các cơ quan ban ngành vào cuộc tuyên truyền cho các em học sinh. Ở.
Vùng sâu vùng xa này là thực hiện tốt cái việc tham gia giao thông.
Tình trạng các em thanh thiếu niên trên địa bàn miền núi hai huyện Đắk Rông và Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Không đội mũ bảo hiểm cũng như sử dụng chất kích thích khi điều khiển xe mô tô đã và đang xảy ra khá phổ biến.
Từ thực trạng trên, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh trong việc giáo dục con em mình, tránh để xảy ra những vụ tai nạn đau lòng như vừa qua.
Khi đó có nối tiếc cũng đã muộn màng.